Thưa quý vị và các bạn, dự báo trong đêm nay nhiễu động gió đông vẫn còn hoạt động.
Vì thế mà Tây Nguyên cũng như là cả khu vực Nam Bộ vẫn còn có những cơn mưa rông trái mùa ở một vài nơi.
Nền nhiệt thấp nhất ở khu vực Tây Nguyên giao động trong khoảng từ 20 đến 23 độ.
Còn ở các tỉnh thành khu vực Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 24 đến 26 độ.
Sao đến ngày mai các khu vực này đều không mưa, nắng sớm.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai khu vực Tây Nguyên phổ biến trong ngưỡng từ 33 đến 35 độ.
Với Nam Bộ, mức nhiệt độ 35 ba mươi sáu độ vẫn xuất hiện nhiều nơi ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Với các tỉnh miền Tây Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Khu vực Trung Bộ dưới tác động của khối không khí lạnh suy yếu.
Trong đêm nay, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến.
Thừa Thiên Huế vẫn còn mây nhiều, lác đác một vài nơi có mưa.
Nhiệt độ thấp nhất trong đêm nay ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ giao động trong khoảng từ 20 đến 22 độ.
Đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiệt độ trong khoảng từ 22 đến 25 độ.
Sao đến ngày mai khi mà không khí lạnh suy yếu đi hẳn.
Vùng thấp phía Tây phát triển và mở rộng về phía đông, miền Trung trời sẽ chuyển nắng giáo.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ tăng lên mức 26 hai mươi chín độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận nhiệt độ trong khoảng từ 30 đến 33 độ.
Trở ra với Bắc Bộ trong đêm nay, gió đông nam ở rìa khối không khí lạnh.
Tiếp tục mang tới trạng thái nhiều mây.
Sáng sớm thì toàn vùng có sương mù nhẹ xuất hiện ở nhiều nơi.
Thậm chí là một số khu vực ở ven biển cũng như là khu vực phía nam của đồng bằng.
Còn có thể xảy ra tình trạng quá mù ra mưa.
Tuy nhiên, khi vùng thấp phía Tây phát triển trở lại.
Đới gió đông nam được thay thế dần bằng đới gió tây nam.
Đến Nam ít ẩm hơn thì từ trưa và chiều mai miền Bắc sẽ trở lại với tiết trời nắng giáo.
Ở khu vực phía Tây Bắc Bộ trời có nắng sớm hơn.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ tăng lên mức 27 ba mươi độ.
Còn ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ ngày mai cũng tăng lên ngưỡng 25 đến 28 độ.
Thời tiết trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa.
Gió nam cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Nhiệt độ trong khoảng từ 25 đến 31 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa.
Gió đông bắc cấp 4 đến cấp 5, nhiệt độ trong khoảng từ 27 đến 33 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.